Tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã dự hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Bình Thuận năm 2015.
Cùng dự có lãnh đạo các bộ ngành trung ương, lãnh đạo tỉnh Bình Thuận.
Các cơ quan ngoại giao, các tổ chức doanh nghiệp, nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Trước sự chứng kiến của Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương, tỉnh Bình Thuận đã trao quyết định.
Chủ trương đầu tư cho 11 dự án với tổng vốn đầu tư trên 23 tỷ đồng.
Và ký thỏa thuận ghi nhớ đăng ký đầu tư cho 14 dự án.
Với tổng vốn đầu tư đăng ký 19 tỷ đô la Mỹ và trên 30 tỷ đồng Việt Nam trên nhiều lĩnh vực.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đề nghị Bình Thuận.
Cần tiếp tục tạo môi trường thuận lợi, có cơ chế chính sách thu hút được những nhà đầu tư.
Doanh nghiệp lớn có uy tín, có tiềm lực mạnh, đầu tư vào những lĩnh vực có tiềm năng lợi thế.
Để tạo động lực cho sự phát triển với mục đích đưa Bình Thuận phát triển nhanh và bền vững.
và không ảnh hưởng đến môi trường sinh thái, khai thác có hiệu quả tiềm năng to lớn về biển.
về nắng gió, chuyển khó khăn bất lợi trước đây thành lợi thế để phát triển.
Thu hút đầu tư phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Chú trọng phát triển chuỗi giá trị từ sản xuất đến chế biến, tiêu thụ nông sản.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu các nhà đầu tư cần có chiến lược kinh doanh lâu dài.
Thực hiện đúng cam kết, đúng tiến độ, đề cao ý thức trách nhiệm.
Trong việc thực hiện các dự án gắn với bảo vệ môi trường.